Thưa quý vị, nhân dịp kỷ niệm 75 năm ngày Bác Hồ nêu 6 điều dạy Công an Nhân dân.
ngày mười một tháng ba năm một nghìn chín trăm bốn mươi tám ngày mười một tháng ba năm hai nghìn hai mươi
Và tối ngày hôm qua, Bộ Công an tổ chức chương trình nghệ thuật với tựa đề.
Năm năm Công an Nhân dân khắc ghi lời Bác.
Tại khu lưu niệm 6 điều Bác Hồ dạy Công an Nhân dân, thị trấn Nhã Nam, huyện Tân Yên, tỉnh Bắc Giang.
Đến tham dự chương trình có Thượng tướng Trần Quốc Tỏ.
Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an.
Với chủ đề 75 năm khắc ghi lời Bác dạy, chương trình gồm 15 tiết mục nghệ thuật đặc biệt.
Có nội dung ca ngợi Tổ quốc, Đảng, Bác Hồ, tình yêu quê hương đất nước.
Ca ngợi hình ảnh cán bộ chiến sĩ công an.
Trong phong trào công an nhân dân học tập thực hiện 6 điều Bác Hồ dạy.
Vì bình yên cuộc sống, vì hạnh phúc của nhân dân.
Tôi rất là vinh dự tự hào vì tôi là một người chiến sĩ.
Nghệ sĩ trong lực lượng công an nhân dân và được làm một chương trình nghệ thuật.
Biểu diễn ở khu lưu niệm 6 điều Bác Hồ dạy rất là thiêng liêng.
Công an nhân dân luôn khắc cốt ghi tâm và luôn luôn thực hiện theo 6 điều Bác Hồ dạy.
Để làm sao mỗi người chiến sĩ công an nhân dân luôn luôn được nhân dân tin yêu.
Bằng các tác phẩm âm nhạc, bằng ngôn ngữ nghệ thuật.
Các nghệ sĩ, chiến sĩ không chỉ mang đến những món ăn tinh thần đặc sắc.
Mà còn giúp khán giả có dịp hiểu hơn về lực lượng công an nhân dân.
Với những trang sử hào hùng, những chiến công oanh liệt và cả những hy sinh mất mát.
Trong suốt quá trình xây dựng, chiến đấu và trưởng thành của lực lượng công an nhân dân.

Trong cái dịp này thì cũng rất được vinh dự được tham dự cái chương trình nghệ thuật ý nghĩa ngày hôm nay.
Qua cái chương trình nghệ thuật này thì chúng tôi cũng cảm thấy là cái tinh thần của tuổi trẻ.
Cũng được sống lại vào một cái thời kỳ hào hùng lịch sử.
Cách đây 75 năm, Bác Hồ có 6 điều dạy Công an Nhân dân.
Không chỉ tạo ấn tượng với khán giả.
Chương trình còn mang đến những cảm xúc đặc biệt cho chính các nghệ sĩ, chiến sĩ tham gia biểu diễn. Nhân cái kỷ niệm 75 năm hôm nay, buổi biểu diễn của chúng tôi, tôi cảm thấy là rất là tự hào, vinh dự tự hào đối với bản thân cũng như là đứng trong lực lượng công an dân đến đây biểu diễn mặc dù.
Tôi cũng đi tham dự và đi biểu diễn cũng rất nhiều các tỉnh, thành phố và các lễ kỷ niệm. Như đây có lẽ là một cái dấu ấn đấy để lực lượng công an dân khắc ghi và luôn làm theo lời Bác. Chương trình nhằm xây dựng, lan tỏa hình ảnh người chiến sĩ công an vì nhân dân phục vụ.
Đồng thời tạo khí thế thi đua sôi nổi, cổ vũ, động viên, giáo dục cán bộ chiến sĩ công an nhân dân.
Tích cực học tập, gian luyện, phấn đấu thực hiện nghiêm túc những lời bác dạy.
Hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao, góp phần thực hiện có hiệu quả cuộc vận động.
Xây dựng phong cách người công an nhân dân bản lĩnh, nhân văn, vì nhân dân phục vụ.